Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân với những thông tin chúng tôi vừa mới nhận được. Thưa quý vị, Lưu Vĩnh Phúc, đối tượng buôn bán ma túy cộng cán và liều lĩnh, vừa bị Công an thành phố Nam Định bắt giữ, thu giữ số lượng lớn ma túy và vũ khí nóng. Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Nam Định đã thu giữ 4 bánh heroin.
1 kg ma túy tổng hợp, 200 viên hồng phiến, 6 khẩu súng cùng nhiều đạn, dao lê, bình xịt hơi cay là tang vật trong quá trình đấu tranh bắt giữ trùm ma túy Lưu Vĩnh Phúc, trú tại Kim Sơn, Ninh Bình.
Khi đang di chuyển qua địa bàn Nam Định, Phúc và Phạm Công Đức, đối tượng cầm lái đã bị lực lượng công an bắt giữ tại khu vực cầu vượt Lộc An.
Được biết Phúc mua ma túy của một đối tượng người Lào và vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Thông tin thêm về vụ việc chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến trong các bản tin tiếp theo.
Tấn ma túy cực độc được ngụy trang là thảo mộc sấy khô cùng một đường dây tổ chức chuyên vận chuyển trái phép lá khát có chứa chất ma túy cực mạnh với quy mô lớn, phạm vi rộng trên toàn quốc đã bị bắt giữ.
Vào chiều ngày hôm qua, Cục Hải quan Hà Nội đã tổ chức thông tin chính thức về vụ việc triệt phá thành công đường dây này.
Chúng đã tuồn loại ma túy này vào Việt Nam thông qua đường bưu chính quốc tế để vận chuyển tiếp qua nước thứ ba.
Tháng 3 năm 2016, lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy của Cục Hải quan thành phố Hà Nội nắm được thông tin về một đường dây tổ chức vận chuyển trái phép chất ma túy có nguồn gốc thảo mộc từ nước ngoài vào Việt Nam qua đường bưu chính quốc tế.
Đầu tháng 5 năm 2016, Cục trưởng Hải quan Hà Nội đã ra quyết định xác lập chuyên án và thành lập ban chuyên án E316 do Cục Hải quan Hà Nội chủ trì.
Phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với Bưu cục Ngoại dịch bằng các biện pháp nghiệp vụ, tạo điều kiện cho đối tượng nhận hàng đến làm thủ tục nhận hàng bình thường.
Trong quá trình đó, C47 đã thực hiện xác minh nhân thân của 9 người nhận ghi trên lô hàng.
Từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 28 tháng 6, ban chuyên án đã liên tục rà soát, phát hiện các lô hàng gửi đi các nước Mỹ, Anh, Úc.
Tất cả kết quả Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh đã lấy mẫu giám định.
Kết quả giám định của Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự cũng cho thấy có thành phần cathinone.
Tính đến nay đã bắt giữ được tổng số 199 kiện với trọng lượng khoảng hơn 2,5 tấn. Qua xác minh ban đầu của bên lực lượng công an thì và qua cái thông tin chúng tôi xác minh ở tình báo hải quan các nước thì các đối tượng này.
Thì có 5 cái đối tượng là người da đen. Đấy. Thì hiện nay thì các đối tượng này cũng đã vào Việt Nam và xuất cảnh ra nước ngoài.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp để mà phối hợp với các nước làm rõ những cái thủ đoạn này và bắt các đối tượng này.
Đây là một đường dây vận chuyển trái phép thảo mộc khô có chứa chất ma túy, có diễn biến phức tạp, có tổ chức quy mô lớn, phạm vi rộng trên toàn quốc.
Đối tượng tội phạm lợi dụng Việt Nam là nước xuất khẩu chè.
Khi xuất nhập khẩu, các cá nhân và doanh nghiệp đều khai báo với cơ quan hải quan là cây thảo mộc sấy khô, cây chùm ngây khô, chè khô để thông quan các lô hàng này đến nước thứ ba.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục thực hiện cái chỉ đạo của Tổng cục Hải quan, rồi phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chống ma túy của Bộ Công an.
Để tiếp tục tập trung vào những nhóm và các đường.

Cái tuyến đường rất là trọng điểm, hàng nhập về từ các cái nước Nam Phi và cái hàng xuất đi một số các nước ví dụ như là Mỹ, Úc, Anh, để mà đấu tranh với các cái loại tội phạm như thế này.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Văn Thuận, trú tại xã Đại Đức, huyện Kim Thành, bị truy tố về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, do trước đó đã nhiều lần bị mất trộm gà.
Nên vào khoảng 18 h ngày 29 tháng 1 năm 2016, Nguyễn Văn Thuận đã dùng dây kim loại màu trắng loại 0,5 ly, không vỏ bọc lắp đặt xung quanh chuồng gà và cắm điện để chống trộm.
Đến khoảng 1 giờ ngày 31 tháng 1 năm 2016, anh Nguyễn Đăng Chính, trú tại xã Đồng Gia, huyện Kim Thành, trèo qua tường vào khu vực chuồng gà nhà anh Thuận để trộm cắp thì bị điện giật chết.
Thuận đã mang xác anh Chính và tháo toàn bộ dây điện vứt xuống sông Trẹm gần nhà để phi tang.
Tại phiên tòa, Nguyễn Văn Thuận khai nhận toàn bộ sự việc và ăn năn trước hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương tuyên phạt Nguyễn Văn Thuận 8 năm tù về tội giết người.
Một đường dây cá độ bóng đá với số tiền lên đến 10 tỷ đồng vừa bị công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh triệt phá.
Đường dây cá độ bóng đá qua mạng do Trần Văn Vinh, trú tại huyện Tân Biên cầm đầu khi đối tượng đang có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh để điều hành đường dây cá độ bóng đá.
Qua khai thác, cơ quan công an bắt khẩn cấp thêm 4 đối tượng trong đường dây cá độ này gồm Phạm Duy Linh, Nguyễn Minh Võ, Trần Hữu Trọng và Nguyễn Bảo Quốc Khang, cùng trú tại huyện Tân Biên.
Cơ quan công an đã tạm giữ 6 bộ máy tính, 8 điện thoại di động và trên 260 triệu đồng.
Theo điều tra, từ khi bắt đầu giải bóng đá Euro 2016, Vinh mua một master tổng mạng cá độ bóng đá trực tuyến với số tiền 100.000 đô la Mỹ, quy đổi thành tiền Việt Nam là 600 triệu đồng.
Từ trang mạng này, Vinh đã tạo ra.
8 trang mạng nhỏ khác với số tiền trên mỗi trang là 10.000 đô la Mỹ, quy đổi thành tiền có giá từ 10.000 đến 50.000 một đô la bán lại cho Linh, Trọng và Võ và một số đối tượng khác quản lý.
Từ đây, các đối tượng trên chia trang mạng trên thành 3 đến 11 trang con riêng và nâng giá trị đô la Mỹ quy đổi từ 50.000 đến 100.000 đồng một đô la Mỹ để cấp cho các đối tượng sử dụng đánh bạc dưới hình thức cá độ.
Được biết, đối tượng Vinh còn tổ chức cá độ bằng tin nhắn, gọi điện thoại qua di động.
Trong khoảng thời gian từ ngày 10 tháng 6 đến ngày bị bắt.
Số tiền giao dịch thể hiện trên master tổng mạng cá độ bóng đá trực tuyến do Vinh quản lý là gần 800.000 đô la Mỹ, tương đương khoảng 10 tỷ đồng.
Tiếp tục bản tin là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng cũng về hành vi đánh bạc tại Cà Mau và Bình Dương.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau vừa triệt phá tụ điểm mua bán số đề do Trần Hoàng Khiêm.
Trú tại khu vực ấp Cái Cám, xã Đông Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau tổ chức.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ trên 30 triệu đồng.
Nhiều phơi số và sổ ghi số đề cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cùng thời điểm trên, nhiều mũi trinh sát cũng bất ngờ kiểm tra nhà của Nguyễn Văn Râu, Trần Thị Hương, Nguyễn Hồng Nga, Trần Thị Cô.
Đây là các tụ điểm chân rết của Trần Hoàng Khiêm được bố trí xung quanh khu vực ấp.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều phơi số đầu đuôi được ghi trong các tờ giấy và sổ học sinh.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã mời các đối tượng có liên quan đến tụ điểm trên về cơ quan tiếp tục điều tra xử lý.
Còn tại tỉnh Bình Dương, công an thị xã Thuận An đang tạm giữ ba đối tượng Trần Tuấn Dũng, Bùi Văn Phước và Nguyễn Hoàng Minh.
Để điều tra về hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Phước là người đứng ra tổ chức cá độ.
Các con bạc gửi tin nhắn đặt kèo cho Phước với số tiền từ 500 đến 10 triệu đồng.
Số tiền các đối tượng tham gia cá độ là hơn 20 triệu đồng.
Đối tượng Lê Hùng Cường, trú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa khởi tố bắt tạm giam.
Đây là đối tượng cầm đầu nhóm chuyên trộm cắp xe mô tô vừa bị lực lượng chức năng triệt phá.
Từ đầu tháng 6 năm 2016 đến nay, Cường cùng đồng bọn đã lợi dụng sơ hở của người dân, dùng vam phá khóa thực hiện hàng chục vụ trộm xe mô tô nhãn hiệu Yamaha.
Trên địa bàn huyện Tây Hòa, thành phố Tuy Hòa và các địa phương lân cận để bán lấy tiền ăn chơi và tiêu xài.
Hiện công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên đang khẩn trương tiến hành thu hồi tài sản, mở rộng điều tra xử lý các đối tượng liên quan trong vụ án.
Ba đối tượng Hồ Tiến Tài, Bùi Văn Bắc trú tại xã Thọ Thành và Nguyễn Hữu Huy trú tại xã Hùng Thành.
Đang bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đêm ngày 26 tháng 6, hai đối tượng là Tài và Bắc đã lấy trộm xe máy của anh Nguyễn Quang Trung.
Chủ quán internet tại xóm 9 xã Thọ Thành.
Tiếp đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 2 tháng 7, đối tượng Nguyễn Hữu Huy cũng đã đột nhập vào quán internet của anh Nguyễn Duy Trụ.
Trú tại xóm Kim Thành, xã Hùng Thành, lấy trộm một xe máy khác.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trên tuyến quốc lộ 91 đoạn.
Đi qua địa bàn ấp Mỹ Phó, xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trạm Cảnh sát Giao thông Châu Phú thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh.
Đã bắt quả tang một xe khách dường nằm vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, tổ công tác thuộc trạm cảnh sát giao thông Châu Phú.
Phát hiện xe khách của công ty trách nhiệm hữu hạn Huệ Nghĩa.
Trong những ngày tới, khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, phía Đông Nam trời nắng nóng với nhiệt độ là từ 23 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai, hình thế thời tiết gây mưa hoàn toàn suy yếu.
Nên chỉ còn xảy ra ở một vài nơi và các nơi trên khu vực trời đều có nắng trở lại.
Nhiệt độ bắt đầu quá trình tăng lên với mức nhiệt độ trưa chiều sẽ đạt ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Đến 2 ngày nghỉ cuối tuần thì nắng xuất hiện sớm hơn và cường độ nắng cũng tăng lên.
Dấu hiệu của một đợt nắng nóng mới bắt đầu với nhiệt độ sẽ tăng lên khoảng từ 2 cho đến 3 độ vào vài tiếng giữa trưa và đầu giờ chiều.
Với khu vực Trung Bộ, giải mây rông ở phía Bắc cũng đã gây mưa cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong mấy ngày vừa qua.
Trong đó một số nơi đã có mưa vừa đến mưa to.
Trong những ngày tới thì thời tiết sẽ có sự thay đổi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông vài nơi với nhiệt độ là từ 25 đến 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Cũng sẽ có mưa rải rác nhưng lượng không nhiều.
Từ ngày mai toàn khu vực trời có nắng với cường độ nắng ngày càng mạnh lên nên nhiệt độ sẽ tăng dần.
Dấu hiệu có một đợt nắng nóng cũng đã bắt đầu ở khu vực này với nhiệt độ sẽ đạt ở mức là từ 33 đến 36 độ trong 2 ngày nghỉ cuối tuần này.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10, trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất sẽ đạt ở mức là từ 29 đến 31 độ.
Về đêm, nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn là từ.
nhiệt độ cao nhất sẽ đạt được mức là từ hai mươi một đến hai mươi bốn độ nên trời mát mẻ
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, tại đây thì ban ngày trời có nắng với nhiệt độ vào khoảng từ 31 đến 34 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ, bao gồm cả thành phố Hồ Chí Minh sẽ có nơi xấp xỉ là 35 độ.
Đến chiều và tối thì trời chuyển nhiều mây hơn, độ ẩm không khí tăng lên và xuất hiện mưa rông rải rác.
Bản tin 113 online cập nhật hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.